Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp, người lao động gặp khó khăn bởi đại dịch COVID-19.
Bộ Lao động Thương binh Xã hội vừa có hướng dẫn cụ thể về việc tạm ngừng đóng quỹ hưu trí.
Tử Tuất gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố và Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Người sử dụng lao động được tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất khi thuộc một trong các trường hợp.
Không bố trí được việc làm cho người lao động thuộc diện tham gia bảo hiểm xã hội.
Số lao động phải tạm thời nghỉ việc từ 50% tổng số lao động.
Bị thiệt hại trên 50% tổng giá trị tài sản do thiên tai, hỏa hoạn, dịch bệnh, mất mùa gây ra.
Đã đóng đủ bảo hiểm xã hội đến hết tháng 1 năm 2020 và bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Về cách tính số lao động tham gia bảo hiểm xã hội bị tạm thời nghỉ việc.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, đó phải là số lao động đang tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động.
Từ 14 ngày làm việc trở lên trong tháng.
Thời gian tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất không quá 12 tháng.
Và thời gian được tạm dừng đóng được quyết định bởi cơ quan bảo hiểm xã hội.
Khi hết thời gian tạm dừng, người sử dụng lao động và người lao động tiếp tục đóng quỹ hưu trí tử tuất.
Và đóng bù cho thời gian tạm dừng đóng.
Số tiền đóng bù không phải tính lãi chậm đóng.